Hôm nay, ngày thứ ba của phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội sẽ chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Vào buổi chiều, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội tiến hành chất vấn đối với nhóm vấn đề thứ tư về công tác quản lý báo chí.
Quản lý giấy phép trong lĩnh vực báo chí, phát thanh, truyền hình, cấp thu hồi thẻ nhà báo.
Công tác quản lý thông tin điện tử, nhất là các trang thông tin điện tử, mạng xã hội.
Quản lý quảng cáo trên báo chí, trên môi trường mạng.
Về ứng dụng công nghệ thông tin và xây dựng chính phủ điện tử.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng trả lời chất vấn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam và các bộ trưởng trưởng ngành.
Tham gia trả lời chất vấn và giải trình về những vấn đề liên quan.
Thời gian đầu buổi chiều, các đại biểu tiếp tục chất vấn nhóm vấn đề thứ tư.
Sau đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc báo cáo làm rõ các vấn đề liên quan.
và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội phát biểu kết thúc phiên chất vấn và trả lời chất vấn.